Tại đường Nguyễn Du, phường Vĩnh Trại, thành phố Lạng Sơn, lực lượng công an đã bắt quả tang đối tượng Nguyễn Thị Lam, trú tại xã Hoàng Đồng, thành phố Lạng Sơn.
Tăng vật thu giữ là 14 bánh heroin có tổng trọng lượng là 4.620 gram.
Đó là những chuyên án lớn đã đánh dấu thành công bước đầu của đợt cao điểm.
tàng vật thu giữ là mười bốn bánh heroin có tổng trọng lượng là bốn sáu trăm hai mươi gram

Còn rất hạn chế. Công an tỉnh Lạng Sơn xác định tội phạm ma túy cực kỳ nguy hiểm, liều lĩnh và manh động. Mục tiêu công tác đấu tranh với tội phạm ma túy là bắt giữ đối tượng, thu được tang vật và luôn phải đảm bảo an toàn cho lực lượng chiến đấu và nhân dân xung quanh.
Để hoàn thành nhiệm vụ, cán bộ chiến sĩ không ngừng rèn luyện bản lĩnh, nỗ lực để vượt qua mọi khó khăn thử thách.
Vững vàng trên trận tuyến đấu tranh ngăn chặn ma túy nơi cửa ngõ biên giới.
Thông tin chúng tôi vừa nhận được từ nhóm phóng viên Cảnh Toàn Hoàng Hóa ANTV Yên Bái.
Chỉ vì nghi ngờ vợ có quan hệ bất chính mà đối tượng Đồng Văn Nối, trú tại huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái, đã dùng dao đâm chết vợ mình.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Chấn đã bắt giữ được đối tượng.
Theo thông tin ban đầu, ngày 21 tháng 9, Đồng Văn Nối và chị vợ là Đèo Thị Mẳn đã xảy ra mâu thuẫn dẫn đến xô xát.
Nối đã dùng dao nhọn đâm liên tiếp nhiều nhát vào vợ khiến chị Mẳn tử vong tại chỗ.
Nhận được tin báo, lực lượng công an xã Phúc Sơn đã khẩn trương có mặt tại hiện trường.
Lúc này đối tượng Nối vẫn tiếp tục cầm dao đứng trước cửa nhà đe dọa, không cho ai tiếp cận, buộc lực lượng công an phải khống chế bắt giữ.
Tại cơ quan điều tra, Đồng Văn Núi đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với đối tượng Đồng Văn Nối.
Về tội giết người để xử lý theo quy định của pháp luật.
Bốn người có hành vi sử dụng súng săn trái phép vừa bị phòng cảnh sát cơ động công an tỉnh Nghệ An mời về trụ sở làm việc.
Cụ thể vào chiều tối ngày 22 tháng 9, tại cánh đồng thuộc xã Hưng Lợi, huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An.
Lực lượng công an phát hiện Âu Dương Minh, Lê Ngọc Sơn, Trần Văn Hà và Lê Văn Thể đang sử dụng súng để bắn chim.
Còn một người tên Tùng khi thấy tổ công tác đã bỏ trốn.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện trong xe taxi có một túi đựng đồ câu.
Bên trong có một khẩu.
Súng săn dạng súng bắn đạn hoa cải, 3 vỏ đạn hoa cải, 48 viên đạn thể thao đầu đạn trì.
Một hộp đạn bi trì cùng các dụng cụ để ghém đạn hoa cải, một súng hơi và một hộp đạn trì súng hơi.
Tổ công tác lập biên bản đưa người và tăng vật về trụ sở công an làm việc.
Bước đầu các đối tượng này, các người này khai nhận mua số tăng vật trên từ một người không quen biết mang về từ Lào.
Vâng, trong bản tin 113 ngày hôm qua thì chúng tôi đã thông tin từ quý vị về vụ.

Gồm hàng trăm vũ khí thô sơ và công cụ hỗ trợ.
Vào ngày hôm nay thì vụ việc này tiếp tục cảnh báo về tình trạng buôn bán vũ khí thô sơ và công cụ hỗ trợ.
Dù chỉ sử dụng với mục đích là săn bắn, nhưng những loại vũ khí này có tính chất sát thương rất cao.
Nên luôn tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ đối với xã hội.
Chính vì vậy thì các đối tượng buôn bán các loại vũ khí này cần phải được xử lý một cách nghiêm minh.
Thưa quý vị, một tụ điểm chơi game bắn cá ăn thua bằng tiền với gần 60 người tham gia.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tây Ninh triệt phá, gần 130 triệu đồng.
Cùng nhiều tăng vật liên quan cũng đã bị thu giữ.
Tiến hành kiểm tra tầng 3 tòa nhà Intimex, lực lượng cảnh sát hình sự phát hiện và bắt quả tang 9 người.
Đang tổ chức cho gần 60 người chơi game bắn cá.
Trong khi đó, tại khu vực tầng hầm, lực lượng công an đã bắt quả tang Nguyễn Hoàng Vũ và Nguyễn Thành Sơn.
Đang đổi thẻ điện thoại thành tiền.
Cho ba người chơi. Địa điểm chơi game bắn cá này do Nguyễn Bá Lộc làm chủ và đứng tên giấy phép kinh doanh.
Sau đó Lộc thuê các đối tượng khác để bán thẻ điểm và phục vụ người chơi.
Khi người chơi thắng, nhân viên sẽ đổi thẻ điểm thành thẻ điện thoại có mệnh giá từ 100 đến 500 nghìn đồng.
Rồi người chơi tiếp tục đem thẻ điện thoại xuống tầm hầm gặp Nguyễn Hoàng Vũ và Nguyễn Thanh Sơn để đổi thành tiền thật.
Một vụ tai nạn giao thông vừa xảy ra trên địa bàn thị xã Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Nhưng đáng chú ý là trong vụ việc này thì cả hai bên, người gây tai nạn và nạn nhân đều có lỗi.
Trong đó hai nạn nhân dù đã ăn nhậu quá chén vẫn tiếp tục điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Tài xế Nguyễn Phú Sĩ điều khiển xe ô tô mang biển kiểm soát 93C 07143 khi đi đến đoạn bến xe Trường Hải Bình Phước.
Do chạy với tốc độ cao nên khi phát hiện ông Lê Quang Thủy điều khiển xe máy.
Chở phía sau Nguyễn Khắc Hải lưu thông qua đường bất cẩn, không làm chủ được tay lái.
Đã tông trực diện vào xe máy do ông Thủy điều khiển.
Cú tông quá mạnh khiến ông Thủy và anh Hải bị văng ra xa nhiều mét, bị thương nặng phải đưa đi cấp cứu.
Và theo lời của hai nạn nhân thì trước đó cả hai đã sử dụng rượu bia.
Cũng liên quan đến vấn đề an toàn giao thông.
Thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Hậu Giang đã xảy ra một số vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Tuy nhiên, thay vì cứu giúp nạn nhân, đối tượng gây tai nạn lại bỏ trốn.
Chạy trốn khỏi hiện trường, gây khó khăn cho công tác điều tra xử lý và bức xúc trong dư luận.
Mặc dù sự việc đã xảy ra, nhưng ông Lê Văn Xuyên, chú xã Long Thạnh, huyện Phụng Hiệp.
Vẫn chưa hết bàng hoàng về cái chết thương tâm của cháu bé 3 tuổi ở cạnh nhà.
Trước đó ngày 8 tháng 9, khi vừa đi làm vườn về, nghe tiếng xe mô tô rú ga.
Rồi tiếng kêu cứu của hàng xóm, ông Xuyên vội chạy ra đường và chứng kiến sự việc.
Bị chở thằng nhỏ này thấy quá trời rồi, mẹ nó.
Chạy ra thì tôi thấy con nhỏ cháu nó đang ẵm cháu bé.
Cháu bé là nó ẵm trên tay mà nó quạt quạ quại vậy đó.
Thì tôi mới ra tôi mới tiếp.
Lúc đó thì tôi nhìn thấy chiếc xe nó vừa khuất cái tầm nhìn.
Tôi tính rượt theo chiếc xe.
Nhưng mà có cái bị cháu bé nặng quá rồi vợ ở sao vợ thôi ông chở nó đi.
Ông chở đi trạm y tế trước, trạm cứu nó trước.
Thì tôi mới quay chiếc xe lại là tôi chở nó vô y tế trước.
Qua điều tra xác minh, công an huyện Phụng Hiệp.
Đã nhanh chóng xác định được hai thanh niên đi xe mô tô gây tai nạn.
Là Bùi Việt Hào và Nguyễn Văn Đức.
Tại cơ quan điều tra, Đức khai nhận bản thân không có giấy phép lái xe.
Đức điều khiển xe mô tô chở Hào ngồi sau đi câu cá.
Nhưng do trời mưa nên vội chạy về đến đoạn đường trên.
Thì đụng phải nạn nhân vừa từ nhà ra, rồi cả hai nhanh chóng rời khỏi hiện trường.
Lúc giấc chiều bạn em đi bắt ốc về.
Rồi nó nói với thằng Gạo á.
Nó nhỏ chết rồi.
Cái vợ nó mới nói lại với em.
Em mới hết hồn.
Em mới run quá.
Em không dám.
Thì qua bữa sau công an mời em.
Thì em cũng nói này kia kia nọ vậy đó.
Rồi xong rồi cái qua bữa sau công an mời em.
Đó rồi em khai.
Nghiêm trọng hơn là trường hợp của Phạm Văn Hiếu, 15 tuổi.
Chú xã Vị Thủy, huyện Vị Thủy.
Sau khi nhậu đến gần 1 giờ sáng ngày 4 tháng 7.
Hiếu điều khiển xe mô tô.
Đi đến quốc lộ 61 đoạn thuộc ấp 7 xã Vị Trung, huyện Vị Thủy.
Thì gây tai nạn với xe mô tô đi chiều ngược lại.
Rồi bỏ lại phương tiện trốn khỏi hiện trường.
Bỏ mặc hai nạn nhân.
Đến khi được người dân phát hiện đưa đi cấp cứu.
Thì một người đã chết, người còn lại bị thương nặng.
Cái đặc điểm chung của các vụ gây tai nạn giao thông bỏ chạy.
Do cái đường vắng, đêm khuya.
Đối tượng lợi dụng cái đặc điểm này.
Để bỏ chạy, để trốn tránh trách nhiệm.
Cái nguyên nhân sâu xa của các vụ tai nạn giao thông.
Gây tai nạn giao thông bỏ chạy.
Do đạo đức, sự coi thường pháp luật.
Của các đối tượng gây tai nạn.
Tai nạn giao thông là điều không muốn.
Nhưng một khi đã xảy ra.
Cho dù nguyên nhân như thế nào.
Thì việc giảm thiểu hậu quả bằng cách cứu.
Giúp nạn nhân là điều quan trọng nhất.
Nhưng nhiều người đã cố tình làm điều ngược lại.
Bỏ trốn khỏi hiện trường.
Bỏ mặc nạn nhân.
Không trình báo cơ quan chức năng.
Để trốn tránh trách nhiệm.
Một thực tế đáng.
Báo động hiện nay về đạo đức.
Của một bộ phận không ít người điều khiển phương tiện giao thông.
Phía Tây của Bắc Bộ.
Trong những ngày tới, thời tiết ít biến đổi.
Trời có mưa vài nơi.
Ngày nắng, riêng phía đông nam.
Ngày 24 sẽ có mưa rào rải rác.
Nhiệt độ cao nhất dao động.
Từ 30 đến 33 độ.
Về đêm sẽ hạ xuống.
Chỉ còn từ 22 đến 25 độ.
Các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ.
Trời nhiều mây.
Độ ẩm không khí tăng.
Nên nền nhiệt độ trong ngày.
Mai khá mát mẻ.
Từ Chủ nhật, mưa sẽ giảm.
Nếu có cũng sẽ chỉ là những cơn mưa rào.
Về đêm và sáng sớm.
Thời tiết sẽ tương đối dễ chịu.
Với mức nhiệt độ giao động.
Từ 23 đến 33 độ.
Theo nhận định xa hơn.
Thì đến 2 ngày đầu tuần sau.
Thời tiết tại Bắc Bộ sẽ quay trở lại.
Trạng thái có mây thay đổi.
Mưa ít, có nắng trong ngày.
Nên thuận lợi cho hoạt động giao thông của người dân.
Mưa lớn kéo dài nhiều ngày.
Tại các tỉnh thành ở miền Trung.
Cũng đã gây khó khăn.
Cho hoạt động giao thông và sản xuất.
Của bà con nơi đây.
Đêm qua cho đến sáng ngày hôm nay.
Vùng mưa lớn tập trung chính.
Tại các tỉnh Nam Nghệ An đến Quảng Trị.
Dự báo từ đêm nay.
Vùng mưa lớn vẫn tiếp tục thu hẹp lại.
Chỉ còn tập trung tại ba tỉnh.
Từ Thanh Hóa xuống đến Hà Tĩnh.
Trong những ngày tới.
Mưa sẽ giảm hơn và trời sẽ có nắng nhẹ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng.
Trở vào đến Bình Thuận.
Mưa sẽ giảm dần.
Trời có nắng trở lại từ trưa chiều mai.
Dự báo đến ngày 25.
Và ngày 26, đợt mưa lớn.
Về cơ bản sẽ chấm dứt trên khu vực.
Ban ngày trời có nắng trở lại.
Với mức nhiệt độ phổ biến.
Từ 25 đến 35 độ.
Người dân có thể tranh thủ.
Sửa sang lại nhà cửa, ruộng vườn.
Sau những ngày mưa.
Khu vực Tây Nguyên.
Từ ngày 24 đến ngày 26.
Trời mây thay đổi, ngày nắng gián đoạn.
Chiều tối có mưa rào và dông rải rác.
Gió Tây Nam cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ cao nhất từ 24.
Đến 31 độ.
Về đêm nhiệt độ sẽ hạ xuống.
Chỉ còn từ 20 đến 24 độ.
Nên trời khá mát mẻ.
Và dễ chịu.
Tại khu vực Nam Bộ, trong 3 ngày tới.
Gió mùa Tây Nam hoạt động với cường độ trung bình.
Toàn vùng có nắng gián đoạn.
Trong ngày, mưa rông rải rác.
Tăng trở lại trong khoảng chiều tối và đêm.
Riêng ngày 16, mưa rông sẽ.
Tăng cường tại khu vực, đặc biệt là.
Vùng ven biển có khả năng xuất hiện lượng mưa vừa.
Cá biệt có nơi mưa to.
Đề phòng có dông lốc và gió.
Giật mạnh trong cơn dông.
Bản tin 113 online ngày 23 tháng 9.
Của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.
cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn